Tiếp tục cập nhật thông tin về vụ cháy xảy ra vào 6 giờ sáng nay ngày 28 tháng 9 tại Cung Văn hóa Lao động Hữu nghị Việt Xô, Hà Nội.
Phóng viên của truyền hình Nhân dân đã có những ghi nhận tại hiện trường vụ việc này. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Thưa quý vị, đây là hiện trường của vụ cháy tại Cung Văn hóa Lao động Hữu nghị Việt Xô xảy ra vào sáng nay ngày 28 tháng 9.
Tại hiện trường vụ cháy thì toàn bộ khu vực sân khấu của hội trường chính của Cung hữu nghị Việt Xô thì đã bị thiêu rụi.
Nhiều vật dụng kim loại nằm ngổn ngang, đồ đạc, các trang thiết bị cùng các vật dụng, dụng cụ âm thanh ánh sáng phục vụ cho sân khấu biểu diễn thì cũng đã bị hư hỏng hoàn toàn.
Live show ca nhạc của các nghệ sĩ diễn ra tối nay tại Cung Hữu nghị Việt Xô thì cũng đã bị hủy do đám cháy.
Theo thông tin mà chúng tôi nhận được thì bên cạnh đó thì cũng trong sáng nay, một căn nhà ở trên phố Trần Quốc Vượng cũng bất ngờ bị cháy.
Rất may là không có thiệt hại nào về người.
Tuy nhiên thì liên tiếp xảy ra những vụ cháy trong thời gian vừa qua lại một lần nữa là hồi chuông cảnh báo về vấn đề mất an toàn phòng cháy chữa cháy.
Phóng viên Hoàng Huy, Truyền hình Nhân dân.